Theo ghi nhận từ các lực lượng chức năng tại địa bàn, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh hiện nay.
Người dân cũng đã tự nâng cao ý thức và hợp tác tuyệt đối với các yêu cầu của công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh nỗ lực của cơ quan chức năng, sự chung tay của người dân địa phương.
Được coi là một yếu tố then chốt tạo động lực mạnh mẽ cho công cuộc phòng chống dịch bệnh hiện nay tại Quảng Ninh.
Với phương châm chống dịch như chống giặc, tỉnh Quảng Ninh cam kết bằng mọi biện pháp.
Sẽ khống chế được sự bùng phát của dịch bệnh trong vòng từ 8 tới 10 ngày.
Đồng thời đảm bảo an toàn cho mọi hoạt động của nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Tính đến sáng nay 30 tháng 1 thì Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với các cơ quan y tế và chính quyền địa phương.
Đã kích hoạt các biện pháp phòng chống dịch trong tình trạng khẩn cấp.
Hải Dương cũng đã huy động tối đa lực lượng phục vụ công tác ra soát, truy vết, xét nghiệm, tổ chức cách ly.
Và điều trị theo đúng phương châm 4 tại chỗ, thực hiện nhiệm vụ kép vừa chống dịch.
Vừa đảm bảo an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thực hiện cao điểm phòng chống dịch bệnh COVID-19, Công an tỉnh Hải Dương đã thành lập.
Các đoàn công tác do các đồng chí trong ban giám đốc làm trưởng đoàn tiến hành kiểm tra công tác phòng dịch.
Tại công an các huyện, thị xã, thành phố, đặc biệt tại các địa bàn dịch bệnh bùng phát và diễn biến phức tạp.
Qua kiểm tra, các đơn vị đã chấp hành tốt chế độ giao ban, trực ban, thường trực chiến đấu theo quy định.
Lãnh đạo các đơn vị đã quan tâm đến công tác thông tin tuyên truyền về tình hình diễn biến, tính nguy hiểm của dịch bệnh.
Làm tốt công tác chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là những cán bộ chiến sĩ đang ngày đêm thực hiện nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Trên địa bàn thành phố Chí Linh, Kinh Môn, Kim Thành, 100% quân số cán bộ chiến sĩ tham gia phòng chống dịch.
Đến thời điểm hiện tại, hơn 70 chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn toàn tỉnh Hải Dương đã đi vào hoạt động và phát huy hiệu quả.
Lực lượng công an đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương xây dựng, triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các điểm phong tỏa, khu cách ly tập trung và trong cộng đồng dân cư.
Những người làm tại công ty Pojun của Phú Thái và của Chí Linh. Và tiếp đó là đã tham mưu để có một cái thông báo đến.
Trên loa truyền thanh đến toàn thể nhân dân trong cái việc phòng và chống dịch bệnh.
Và truyền đạt về cái công điện khẩn số 01 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về việc phòng chống dịch bệnh trong cái tình hình hiện nay.
Bên cạnh đó, toàn lực lượng công an tỉnh Hải Dương luôn trong trạng thái sẵn sàng tham gia thực hiện các phương án phòng chống dịch.

Tốc truy vết, áp dụng ngay các biện pháp cần thiết khi phát hiện dấu hiệu nghi ngờ dịch bệnh.
Và người nghi nhiễm covid 19 không để lây lan ra cộng đồng, tái kích hoạt các tổ covid cộng đồng.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, tổ chức xác minh, truy vết các trường hợp từ vùng dịch về.
Hoặc tiếp xúc với các bệnh nhân F1 và F2.

F1 liên quan đến các bệnh nhân Covid-19 thì sẽ tiến hành đưa cách ly tập trung tại trung tâm y tế huyện và các vị trí theo quy định của phòng chống dịch.
Nhận thức rõ tính chất nguy hiểm của dịch bệnh, chủ động ứng phó với mọi tình huống.
Với phương châm 4 tại chỗ, Công an tỉnh Hải Dương đã xây dựng kế hoạch, lên phương án, bố trí các điểm cách ly tập trung.
Nơi ở cho cán bộ, chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các khu vực, vùng cách ly và tham gia các nhiệm vụ khác có khả năng lây nhiễm.
Nghi nhiễm bệnh.
Các địa điểm cách ly đều cơ bản đảm bảo.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị, vật tư y tế, hoàn thành việc xây dựng kế hoạch, quy trình tiếp nhận, phân luồng.
Chuyển tuyến bệnh nhân ứng phó với dịch bệnh.
Vào trưa nay 30 tháng 1 thì Sở Y tế của tỉnh Bạc Liêu cho biết cả 4 người từ Hà Nội di chuyển đến địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Đi chung chuyến bay với bệnh nhân COVID-19 đều có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2.
Bốn hành khách gồm hai nam hai nữ sau khi di chuyển từ Hà Nội vào sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Họ tiếp tục di chuyển xuống tỉnh Bạc Liêu bằng xe.
Tối ngày 29 tháng 1 năm 2021, những hành khách này nghỉ tại một khách sạn trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Vào sáng ngày 30 tháng 1 thì họ đến ăn sáng và nghỉ tại hai địa điểm khác trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Ngay khi nắm thông tin, lực lượng chức năng đã truy vết 4 công dân trên.
Vào khoảng gần 9 giờ sáng ngày 30 tháng 1 năm 2021 đã tiến hành đưa 5 người gồm 4 hành khách trên và một tài xế.
Vào khu cách ly tập trung của thành phố Bạc Liêu và lấy mẫu xét nghiệm.
Đến gần 12 giờ cùng ngày, cả 5 mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2.
Các địa điểm mà các hành khách này đến được khử khuẩn vệ sinh.
Những người tiếp xúc gần với những hành khách cũng được cho đi cách ly tại nhà.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ vừa ký công văn gửi các sở giáo dục và đào tạo.
Về việc chủ động điều chỉnh kế hoạch dạy học ứng phó với dịch covid mười chín.
Nhằm đáp ứng mục tiêu kép đảm bảo an toàn cho học sinh, giáo viên, phòng chống dịch.
và hoàn thành kế hoạch năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các sở chuẩn bị các phương án điều chỉnh kế hoạch giáo dục của nhà trường.
Chủ động triển khai tổ chức dạy học trực tuyến phù hợp với điều kiện thực tiễn của nhà trường.
Để thực hiện chương trình phòng chống và ứng phó kịp thời khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Các sở chỉ đạo và hướng dẫn các cơ sở giáo dục triển khai kịp thời hiệu quả.
Việc dạy học trực tuyến theo công văn số 1061 ngày 25 tháng 3 năm 2020 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và các hình thức dạy học khác phù hợp với điều kiện của địa phương trong trường hợp phải cho học sinh nghỉ học ở trường.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu các sở trực thuộc thực hiện đúng hướng dẫn của Bộ Y tế và cơ quan chuyên môn.
Trong trường hợp phát hiện ca lây nhiễm covid mười chín F1 F2 tại địa phương.
Kịp thời báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố để quyết định cho học sinh nghỉ học ở trường.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho giáo viên, học sinh.
Đến thời điểm này, đã có nhiều trường học trên cả nước bắt đầu cho học sinh nghỉ học để phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, sau khi phát hiện các ca mắc Covid-19 tại Hải Dương, Quảng Ninh, Bắc Ninh, Hà Nội, Hải Phòng.
Thành phố Hồ Chí Minh, hiện các tỉnh thành phố đang nâng cao công tác phòng chống dịch bệnh.
Hạn chế dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Riêng tại thành phố Hà Nội, hiện đã tiến hành rà soát, lấy mẫu tất cả các trường hợp liên quan đến ổ dịch.
Tại Hải Dương và Quảng Ninh.
Một loạt các biện pháp đã được các cơ quan chức năng nhanh chóng triển khai để kịp thời khoanh vùng dập dịch.
Còn người dân thì cũng tự nâng cao ý thức, tiếp tục duy trì tốt các biện pháp phòng chống dịch để bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Thưa quý vị khán giả, trong thời gian vừa qua thì cả nước vẫn đang tiếp tục duy trì thực hiện hai mục tiêu kép.
Đó là vừa phát triển kinh tế xã hội vừa phòng chống dịch.
Chính vì vậy mà ngay khi có những cái thông tin mới liên quan đến các ca mắc mới trong cộng đồng.
Người dân không hề lo lắng và hoang mang, hoàn toàn tin tưởng vào các công tác phòng chống dịch của chính phủ.
Các cái biện pháp phòng chống dịch trước đây đã được duy trì thì tiếp tục được tăng cường và đẩy mạnh.
Khẩu trang đã trở thành vật bất ly thân của ông Tích và bà Vằng mỗi khi ra ngoài đường hơn một năm nay.
Đặc biệt khi đến những nơi công cộng, ông bà đều chú ý hạn chế tiếp xúc với các bề mặt và khử khuẩn khi về nhà.
Tự bảo vệ mình trước tiên.
Sau đó là bảo vệ cộng đồng.
Ý thức phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã được mỗi người dân nâng cao trong suốt thời gian vừa qua.
Tôi rất là tín nhiệm nhà nước, rất là tin tưởng vào cái công cuộc chống dịch.
Đồng thời tôi cảm thấy mình phải có cái nghĩa vụ để mà đề phòng.
Như là mang khẩu trang, như là rửa tay bằng xà phòng, vân vân, diệt khuẩn mọi nơi mọi lúc.
Theo dõi chương trình TV thì bác thấy là nói chung là công tác của chính phủ mình.
Nói chung là nhanh và con đường đi là đứng và dân dân ủng hộ.
Tại một số cơ sở kinh doanh, các biện pháp phòng chống dịch đã được tăng cường.
Các nhân viên được quán triệt đeo khẩu trang trong suốt thời gian làm việc.
Công tác vệ sinh cửa hàng cũng được thực hiện thường xuyên, liên tục để hoạt động kinh doanh an toàn trong thời kỳ dịch bệnh.
Mình cũng cho nhân viên là vệ sinh quán và nữa là sát khuẩn thường xuyên.
Và cho khách hàng.
Ngồi với khoảng cách an toàn để đảm bảo phòng chống dịch.
Hiện nay, các địa phương đang đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh.
Có các biện pháp nhanh chóng, kịp thời để truy vết, ra soát, khoanh vùng, hạn chế việc lây lan trong cộng đồng.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, là một chiến sĩ trinh sát.
Nhằm phát giác những trường hợp không chấp hành việc phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Truy vết rất quan trọng, truy vết để tìm tất cả những người mà có liên quan và có khả năng.
Thành cái mang mầm bệnh. Và bên cạnh đó thì tập trung cách ly toàn bộ những cái đối tượng bị dương tính thì cho điều trị.
Thế còn những cái đối tượng mà ta vẫn gọi là F1 tiếp xúc gần thì phải cho cách ly vào khu tập trung.
Những đối tượng liên quan F2 là chúng ta phải yêu cầu cách ly tại nhà.
Tết Nguyên đán đang đến gần, đây cũng là thời điểm nhu cầu đi lại, mua sắm, gặp gỡ của người dân tăng cao.
Tuy nhiên, trước những diễn biến mới của dịch bệnh, người dân được khuyến cáo cần tiếp tục.
thực hiện tốt thông điểm năm k
5K gồm khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế. Khi về đến các cái địa phương ấy, thì mình thấy rằng là có những vấn đề gì mà mình nghi ngờ thì mình phải khai báo y tế. Ví dụ như có sốt, có ho, thế hoặc là ví dụ như là nghi ngờ khi mà tiếp xúc với một cái trường hợp nào đó thì chúng ta phải khai báo y tế. Như cái trường hợp hiện nay là thành phố Hồ Chí Minh phát hiện.
Được một cái ca dương tính thì những người đi cùng trên máy bay đó thì phải biết rằng là đã đi cùng đó thì phải ra khai báo y tế ngay và được để xét nghiệm lấy mẫu, và cần thiết có những trường hợp.
Là cần được đi cách ly để khỏi lây ảnh hưởng tới người nhà và cộng đồng.
Đang dịch Covid thì mọi người hãy phòng tránh cách tốt nhất.
Đi ra đường hãy đeo khẩu trang và rửa tay khi ăn uống và làm việc.
Mình sẽ rửa tay thường xuyên, đeo khẩu trang và giữ đúng cự ly 2 mét.
Mỗi người có ý thức một chút thì mọi việc sẽ tốt hơn thôi.
Biến thể mới của virus SARS-CoV-2 có tốc độ lây lan rất nhanh, trên 70%.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc.
Quyết liệt của các cấp, các ngành thì sự ý thức trong phòng dịch của người dân là vô cùng quan trọng.
vâng vừa rồi là những tin tức nổi bật về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Bệnh nhân đi từ Hải Dương về thành phố.
Bằng đường hàng không có tiếp xúc gần với bệnh nhân 1600.
Đây là thông tin được phát đi từ đại diện Sở Y tế tp hcm trong cuộc họp báo khẩn vào sáng nay.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng.
Bệnh nhân sinh năm 1993 đi trên chuyến bay VN 213 từ sân bay Nội Bài đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Vào lúc 15 h ngày 28 tháng 1.
Sau đó người này đến trú tại một khách sạn trên địa bàn quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Có tiếp xúc gần với bốn người tại đây.
Khi được người nhà thông báo chị họ là bệnh nhân 1612 mắc Covid 19.
Bệnh nhân này đã chủ động khai báo y tế qua đường dây nóng và được cách ly tại bệnh viện quận 11 vào 23 giờ cùng ngày.
Chiều ngày 29 tháng 1, bệnh nhân được chuyển đến cách ly tại bệnh viện Dã chiến Củ Chi.
Những người tiếp xúc gần với bệnh nhân tại khách sạn và 12 người ở cùng khách sạn đã được đưa đi cách ly.
Trên chuyến bay VN 213 có 27 người đã tiếp xúc gần với bệnh nhân, trong đó hai người không liên lạc được.
Chín người từ các tỉnh thành phố khác và 16 người tại tp hcm đã được cách ly lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Cũng trong buổi họp báo, lãnh đạo thành phố cho biết dù ở thế bị động nhưng đến thời điểm này.
Tp hcm chưa có dịch bệnh mà chỉ có nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ bên ngoài vào.
Đồng thời khẳng định đến thời điểm hiện tại, tất cả các lễ hội, hội nghị, các hoạt động kinh tế chính trị xã hội vẫn phải tổ chức bình thường.
Tuy nhiên, cần lưu ý trong điều kiện thực tế, các cơ quan đơn vị nên tự xem xét cân nhắc cái nào có thể thu gọn hoặc tạm thời chưa hoạt động.
Chuyển qua các tin tức từ miền Tây Nam Bộ, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt quả tang một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền với 15 đối tượng tham gia.
Chiều ngày 29 tháng 1 năm 2021, tại ấp Phú Lợi B, xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy.
Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp phối hợp công an xã Phú Thuận B kiểm tra triệt xóa điểm đá gà ăn thua bằng tiền, bắt giữ 15 đối tượng tham gia.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà trống đá, ba cặp cửa sắt, một cân đồng hồ. Các đối tượng tự giao nộp hơn 100 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng trên được đưa về cơ quan công an làm việc lấy lời khai phục vụ công tác điều tra xử lý vi phạm.
Còn tại huyện Tháp 10, ngày 29 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp với Công an huyện Tháp 10.
Mật phục bắt quả tang hai đối tượng đang giao ma túy tại một quán cà phê.
Theo đó, tại quán cà phê thuộc khóm 2 thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp, hai đối tượng Nguyễn Thị Thúy Thắm.
Sinh năm 1989, ngụ xã Thanh Mỹ, huyện Tháp 10 và Phan Văn Hảo, sinh năm 1997, ngụ xã Đốc Binh Kiều, huyện Tháp 10 đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bịch ma túy đá trọng lượng 19,929 gram, một xe mô tô biển kiểm soát 66 B2 22834.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan. Qua làm việc, các đối tượng khai nhận số ma túy trên lấy của một người lạ ở cầu Mỹ Thuận rồi đi giao.
Mỗi lần giao ma túy thì nhận được tiền công là 500 đồng, khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện công an đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Thắm và Hảo để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua, các vụ cháy liên quan đến hàng cắt kim loại xảy ra khá nhiều trên địa bàn của cả nước.
Tại tỉnh Hậu Giang, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã thường xuyên tăng cường kiểm tra công tác an toàn.
Phòng cháy chữa cháy đối với một số cơ sở hàng cắt kim loại để đề phòng ngừa cháy nổ xảy ra.
Là chủ một cơ sở hàng cắt kim loại sử dụng bộ hàng cắt gió đá oxy acetylene trên địa bàn phường 1 thành phố Vị Thanh.
Ông Nguyễn Bạch Long cho biết, tất cả thiết bị nổ, đầu đạn hay các dụng cụ chứa ga xăng dễ bắt lửa.
Ông tuyệt đối không nhận hàng cắt để làm ra sản phẩm vì tính nguy hiểm của chúng. Thì có cái đó an toàn là ba ăn không cẩn thận, mình cẩn thận là chặt ăn hơn nhất. Một là kiểm tra ba đồ nghề. Cái gì chịch me là mình sửa liền, không ấy thì bỏ, mua khác. Chứ khi dứt khoát là không có để ấy bậy. Bị cái đồ này là nó xì là làm không có gì là được. Xì là nguy hiểm.
Thông thường khi hàn hoặc cắt kim loại, nhiệt độ ở tâm ngọn lửa có thể đạt từ 850 đến 2.500.
độ C.
Cơ cháy nổ do hàng cắt xuất phát từ bình khí acetylene bị nổ, hệ thống điện không đảm bảo an toàn.
Hay những vảy hàng là các hạt kim loại nóng chảy có nhiệt độ rất cao bắn ra xung quanh, dễ gây cháy.
Nếu gặp các vật liệu dễ cháy như vải, giấy nệm.
Đặc biệt, một trong những nguyên nhân chính dẫn đến các vụ cháy do hàn cắt kim loại là do một số người.
Vẫn còn chủ quan lơ là trong công tác phòng cháy chữa cháy khi làm việc.
Gần đây nhất là xảy ra cháy tại công ty Mai Nhà Bè ở tỉnh Sóc Trăng.
Thiệt hại tài sản khoảng 180 tỷ đồng và gây cháy hoàn toàn khoảng 10.000 m² nhà xưởng.
Nguyên nhân xuất phát là từ cái việc công nhân hàn cắt kim loại rồi vô ý để xảy ra cháy.
Theo thống kê, trong 10 năm trở lại đây, trên địa bàn tỉnh Hậu Giang xảy ra 4 vụ nổ làm chết 3 người.
Hai người bị thương nặng.
Gần đây nhất là việc cắt đầu đạn ở phường 7 thành phố Vị Thanh gây nổ, làm chết một người.
Và hiện trên địa bàn tỉnh còn 13 điểm hàng cắt kim loại.
Chưa có kiến thức về phòng cháy chữa cháy. Đối với các cơ sở mà hàng cắt hiện nay.
Đơn vị chức năng ở chỗ đơn vị phòng cháy cháy sẽ tổ chức một cái lớp học làm sao mời là các đơn vị này ve chai rồi là mua bán phế liệu để tập huấn hàng xì gió đá luôn. Đó, hiểu biết chuyện này là thu gom cái vật liệu nổ hoặc là những cái ve chai mà nó mang cái tính là coi như nguy hiểm cho bà con xung quanh về công tác phòng cháy chữa cháy, để từ đó có một cái kiến thức để kinh doanh mua bán hàng cắt nó được an tâm hơn.
Để đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ tại các cơ sở hàng cát kim loại, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì chính ý thức của chủ các cơ sở và công nhân trong vấn đề này cũng vô cùng quan trọng.
Trong đó cần phải có kinh nghiệm, nắm được quy trình kỹ thuật hàng cắt.
Có các biện pháp an toàn và trang bị đầy đủ các dụng cụ phương tiện chữa cháy ban đầu.
Thưa quý vị, Công an quận.
Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vừa cho ra mắt mô hình kết nối Zalo vì quận Tân Phú bình yên.
Mô hình này được đánh giá là đem lại nhiều tiện ích, hiệu quả trong việc tuyên truyền.
Cảnh báo và tố giác tội phạm giữa người dân với cơ quan công an.
Bên cạnh đó còn tạo thuận tiện nhanh chóng cho người dân khi làm các thủ tục hành chính.
Với ứng dụng Zalo trực tuyến trên thiết bị số, Công an quận Tân Phú đã cho ra mắt 18 nhóm kết nối.
Các nhóm này được phân quyền theo cấp độ giữa người dân, tổ dân phố với công an phường.
Cao hơn là công an các phường với công an quận.
Từ trong nhóm này, người dân sẽ được cung cấp thông tin từ phía chính quyền về thủ tục hành chính.
Thông tin an ninh trực tự, tội phạm truy nã.
Chiều ngược lại, người dân khi có thắc mắc về hành chính có thể đặt câu hỏi trên nhóm.
Đặc biệt là việc tố giác tội phạm của người dân rất dễ dàng, nhanh chóng, hoàn toàn bảo mật và an toàn.
Qua cái hướng dẫn của công an quận Tân Phú.
Thì chúng tôi thấy là người dân cũng rất là dễ vào cái Zalo để tiếp nhận các cái thông tin.
Của công an quận cũng như.
Là nắm bắt được cái tình hình các tội phạm hay là thủ tục hành chính.
Hay là vấn đề liên lạc với cơ quan giao thông hay gì đó là cũng rất là dễ dàng.
Nhanh chóng về cái thông tin. Cái thứ hai là nó đảm bảo được cái bí mật.
Cái thứ ba là nó tạo điều kiện cho cái mối quan hệ của người dân và cơ quan công an.
Và đặc biệt là những cơ quan của nhà nước thì nó có những cái gắn bó hơn và mật thiết hơn để mà đảm bảo được cái tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn.
Để đảm bảo tính bảo mật thông tin an toàn tuyệt đối cho người dùng.
Đồng thời ngăn chặn những tin xấu, tin sai sự thật, quảng cáo rao vặt hay lợi dụng kênh.
Để đăng tải truyền bá hình ảnh đồi trụy, phản cảm, đưa tin chống phá, phản động.
Cũng sẽ được ban biên tập kiểm soát, kiểm duyệt trước khi đăng bài.
Khi mà bàn ký kết cái hợp đồng với lại Zalo Việt Nam thì chúng tôi đã tính đến cái việc này.
Yêu cầu phía Zalo là phải đảm bảo về cái nội dung là không để cho bất cứ một cái thành phần quảng cáo rao vặt nào xen.
Xen vào trong cái trang Zalo của chúng tôi.
Cái này là cái nguyên tắc bảo mật.
Và thêm một cái việc nữa là cái việc mà tiếp nhận cái thông tin của người dân liên quan đến an ninh trật tự.
Thì là việc tiếp nhận chỉ có cái số mà anh em trong cái admin thì mới biết.
Đối với hệ thống kết nối Zalo vì quận Tân Phú Bình Yên là dạng tin nhắn giữa các thành viên đã kết nối.
Nhà cung cấp sẽ không can thiệp vào phần nội dung.
Do đó, toàn bộ phần nội dung tin tức tài liệu đi đến sẽ do ban biên tập là các trưởng.
Phó trưởng công an phường và một số bộ phận có liên quan của công an quận Tân Phú thực.